Kính thưa quý vị khán giả, ngày 13 tháng 2 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã bắt được Dương Văn Thao, tức Thao Điên, sinh năm 1985, trú tại phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, kẻ mang hai lệnh truy nã về tội giết người và tổ chức đánh bạc sau hơn 4 năm lẩn trốn.
Lực lượng cảnh sát hình sự đặc nhiệm đã phải mất nhiều năm lần theo manh mối của Thao, bởi hắn là kẻ rất danh ma quỷ quyệt, luôn tìm mọi cách để trốn tránh lực lượng công an.
Mời quý vị cùng theo dõi chương trình Hồ sơ vụ án kỳ này, lý lịch bất hảo của gã giang hồ mang biệt danh Thao Điên.
Một buổi tối đầu tháng 8 năm 2011, cách đây 12 năm, tại ngã tư Xuân Thủy, Trần Thái Tông.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã xảy ra một cuộc tấn công giải quyết mâu thuẫn giữa hai nhóm xã hội.
Một trong hai nhóm đã sử dụng hung khí là súng để dằn mặt đối thủ.
Cuộc đụng độ xảy ra vào đêm tối ngay giữa ngã tư, thể hiện sự liều lĩnh, coi thường pháp luật của những đối tượng côn đồ.
Ngay sau đó, những đối tượng tham gia vào cuộc tấn công đã nhanh chóng tẩu thoát trong đêm tối.
Lần lượt sau đó, cảnh sát đã bắt giữ và làm rõ động cơ gây án, diễn biến hành vi của toàn bộ.

vào đêm ngày một các nhóm đối tượng ngũi tạo phương ngã xuân đình quốc tế liêm thành phố hà nội
Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Có va chạm với đối tượng là Quang Ba Lô, thì sau đó xảy ra mâu thuẫn, nhóm đối tượng Quang Ba Lô đánh, đuổi đánh, chém nhóm của Nguyễn Tạ Phương.
Do xuất phát bị đánh chém một cái mâu thuẫn như thế thì Nguyễn Tạ Phương đã điện thoại cho anh em đồng bọn là đối tượng Nguyễn Việt Dũng và Dương Văn Thao.
Các đối tượng trên này đã hẹn gặp để nói chuyện với Quang Bô Lô ở tại dốc Xuân La.
Sau đó thì là đối tượng Quang Ba Lô đã cùng với đồng bọn đến và cầm dao kiếm đuổi chém nhóm của Dương Văn Thao và Nguyễn Tạo Phương.
Xuất phát từ mâu thuẫn đó nên là nhóm của Nguyễn Việt Dũng và Dương Văn Thao rất bức xúc nên đã tìm cách tìm Quang và Đô để trả thù.
Khi ô tô chở Nguyễn đối tượng Quang Ba Lô đến thì dừng xe.
Cùng lúc này là các đối tượng đã chuẩn bị vũ khí gồm có súng tự chế, dao kiếm và xông ra và để đánh bắn vào.
Khi phát hiện các đối tượng chạy ra thì có súng thì đối tượng Pablo đã lên xe bỏ chạy và nhóm của Dương Văn Thao, Trương Văn Cường đã nổ súng bắn vào xe ô tô của đối tượng Pablo.
Tuy nhiên thì đã không gây ra thiệt hại về tính mạng.
Trong vụ án này, Dương Văn Thao tuy không phải là kẻ chủ mưu cầm đầu, nhưng là đối tượng trực tiếp mang súng đến chuẩn bị thêm một khẩu súng cho một đối tượng khác trong nhóm.
Thao cũng là kẻ đã trực tiếp bắn vào xe của Quang, Dương Văn Thao ngay trong đêm.

Gần 3 năm sau khi xảy ra vụ việc, nhiều đối tượng trong nhóm đã bị bắt và bị Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đưa ra xét xử.
Riêng hành tung của Dương Văn Thao vẫn bặt vô âm tín. Cơ quan điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng này.
Thực tế, sau khi trốn lên Lào Cai, Thao liên tục di chuyển, sống chui lủi ở nhiều địa bàn khác nhau.
Hắn cũng nhiều lần mò về Hà Nội.
Quá trình kỳ công theo dõi Dương Văn Thao đến ngày 26 tháng 8 năm 2014, Công an Hà Nội đã bắt giữ được đối tượng này.
Ngày 29 tháng 8 năm 2014, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định phục hồi điều tra vụ án và phục hồi điều tra bị can đối với Dương Văn Thao.
Theo quy định của pháp luật.
Căn cứ vào kết quả, tài liệu, chứng cứ thu thập được.
Ngày 16 tháng 9 năm 2014, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định thay đổi quyết định khởi tố bị can đối với Dương Văn Thao.
Về tội gây dối trật tự công cộng sang tội giết người và được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội phê chuẩn.
Thực tế, Dương Văn Thao không phải là cái tên xa lạ.
Với cơ quan công an, bởi hắn vốn là một tay giang hồ cộm cán ở Hà Nội.
Trước đó Thao có hai tiền án.
Một tiền án 8 tháng tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản vào năm 2004.
Một tiền án 30 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nhắc đến Thao, giới giang hồ cũng phải ngán ngẩm, ngại va chạm bởi sự điên rồ liều lĩnh không bao giờ biết sợ của hắn.
Biệt danh Thao Điên cũng bắt nguồn từ.
Đó. Cái đối tượng này ở góc độ này nó côn đồ mà.
Đối tượng côn đồ cho nên là khi mà kể cả bất kỳ trong một việc nào đấy, đối tượng này có thể là dùng bất kỳ một cái gì nó không như người thường. Đấy.
Có thể vớ được chai nó đập chai, hoặc vớ được dao nó đập dao, hoặc là thích đánh nhau tay không, hoặc có thể là đang uống bia rượu có thể chửi nhau bình thường.
Không cần biết là ai, đấy thì người ta gọi như kiểu một thằng điên.
Thì cái biệt danh Tao Điên cũng có từ ngày trước.
Sau này từ điên được gắn liền với tên Dương Văn Thao, có lẽ còn bởi một lý do nữa.
Đó là khi bị cơ quan điều tra bắt giữ, hắn luôn thể hiện mình là người có bệnh lý tâm thần.
Trong quá trình điều tra, Thao có nhiều biểu hiện bất thường về tâm sinh lý.
Tại biên bản giám định pháp y tâm thần số 33 ngày 10 tháng 2 năm 2015 của Viện Pháp y Tâm thần Trung ương kết luận trước, trong, sau khi phạm tội và hiện nay bị can bị rối loạn nhân cách, thực tổn theo phân loại bệnh quốc tế lần thứ 10 năm 1992 về các rối loạn tâm thần và hành vi.
Bệnh có mã số F070, bị can bị hạn chế khả năng nhận thức.
Hậu quả hành vi và hạn chế khả năng điều khiển hành vi.
Ngày 24 tháng 3 năm 2015, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội đã ra quyết định hủy bỏ biện pháp tạm giam và quyết định áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh đối với bị can Dương Văn Thao tại Viện Pháp y Tâm thần Trung ương.
Với quyết định này, Dương Văn Thao nghiễm nhiên có được tấm vé thông hành để rời khỏi trại tạm giam và không bị điều tra.
Không rõ tình hình bệnh của Thao Điên như thế nào và việc điều trị đến đâu.
Chỉ biết rằng sau khi được đưa đi chữa bệnh, Dương Văn Thao lại ngựa quen đường cũ, tiếp tục thực hiện một hành vi phạm tội khác.
Ngày 11 tháng 10 năm 2016, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ập vào một căn phòng chung cư ở tầng 12 phường Yên Hòa.
Quận Cầu Giấy, bắt quả tang một.
Tượng có thể lưu trú. Tổ công tác đã đi từng ngóc ngách trong bán kính 1 km để tìm ra được một khu vực tương đối giống trong bức ảnh. Thế thì chúng tôi cũng xác định được là ở ngay một cái nhà trọ cách khu vực mà đối tượng shipper thứ nhất ấy, ở là khoảng tầm 400 mét, thì trong cái dãy nhà trọ này là có cái xe phù hợp với lại cái biển số xe của Thanh.
tổ công tác đã đi từng ngấp ngách trong bức ảnh
Chính xác được đối tượng cái thời điểm đó là cũng tương đối khó khăn vì chúng tôi cũng chưa biết mặt được cái đối tượng thứ hai là đối tượng cá con.
Vì nguồn tin trinh sát cho biết hai đối tượng vừa nhận tiền giả từ đối tượng cầm đầu, nếu bắt Trung Anh sẽ đánh động cá còn.

sau khi thống nhất với lãnh đạo tổ công tác đã đi từng ngấp ngách trong bức ảnh